Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Một áp thấp nhiệt đới cách đảo Luzon của Philippines khoảng 350 km về phía đông.
Đang hướng vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực phía đông bắc đảo Luzon.
Sức gió mạnh nhất gần vùng của vùng tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào Biển Đông và tiếp tục mạnh thêm.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho biết là áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão số 5 trong ngày 3 hoặc ngày 4 tháng 9.
Thông tin từ Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tính đến thời điểm này, bão số 4 đã làm chết một người, bị thương một người ở Hà Nội.
Hai người ở tỉnh Lào Cai mất tích, thiệt hại hàng nghìn ngôi nhà, hoa màu.
Ở các tỉnh phía Bắc và miền Trung.
Hai nạn nhân ở Hà Nội gặp nạn là do cây đổ đè vào người.
Còn tại tỉnh Lào Cai, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sapa cho biết vào chiều qua.
Tại địa bàn xã Bản Hồ, hai vợ chồng công nhân của công ty cổ phần Sông Đà 6.
Đã bị nước cuốn trôi mất tích trong khi qua suối.
Hiện lực lượng tìm kiếm cứu nạn của địa phương và công ty cổ phần Sông Đà 6.
Phối hợp với xã Bản Hồ vẫn đang tổ chức tìm kiếm các nạn nhân.
Về tài sản, bão đã làm hư hỏng 1.177 ngôi nhà, tập trung chủ yếu ở Nghệ An.
Hà Tĩnh và các tỉnh phía Bắc, thiệt hại 207,6 ha lúa và hoa màu.
Để ứng phó với cơn bão số 4, lực lượng chức năng huy động trên 1.000 người.
Và 117 phương tiện quân đội giúp người dân khắc phục hậu quả.
Đã tìm kiếm cứu nạn 87 ngư dân và thuyền viên của 9 tàu bị nạn trên biển do bão số 4.
Đặc biệt đến chiều qua đã cứu nạn thành công 10 thuyền viên của tàu Thái Thụy 88 gặp nạn.
Tàu bị chết máy khi đang chở than từ Quảng Ninh đi Cà Mau, nằm ngay trên đường đi của bão số 4.
Do ảnh hưởng của bão số 4, nhiều tỉnh thành phố tại khu vực miền núi phía Bắc như Bắc Cạn,
Yên Bái, Lào Cai và miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh liên tục có mưa to.
Từ ngày 29 tháng 8 và kéo dài trong những ngày tới.
Mưa đã làm cho nhiều địa phương bị ngập lụt, nước dâng cao làm ngập các tuyến đường.
Nhà dân, thiệt hại hàng trăm hecta hoa màu.
Thiệt hại ban đầu ước tính nhiều tỷ đồng và hiện chính quyền các địa phương đã cử lực lượng xuống các xã.
Để cùng nhân dân khắc phục sự cố do mưa lũ gây ra.
Tại thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của bão số 4, hàng chục ngôi nhà đã bị gió lốc.
Cuốn tốc mái, đổ sập hoàn toàn, khiến đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Sau khi bão tan, các lực lượng chức năng trên địa bàn đã tiến hành hỗ trợ bà con khắc phục lại nhà cửa bị hư hỏng.
Tuy nhiên thì những hộ gia đình bị thiệt hại đều thuộc diện khó khăn.
Nên có lẽ phải cần một thời gian dài nữa thì bà con mới có thể ổn định lại được cuộc sống.
Quay trở về nhà sau một đêm dài trú bão, bà Vân thất thần trước cảnh đổ nát của ngôi nhà mình.
Toàn bộ ngói lợp, mái tôn đều bị tố lốc cuốn bay.
Các lực lượng công an, quân đội đã tiến hành hỗ trợ bà Vân sửa chữa lại ngôi nhà.
Nhưng nỗi lo trước mùa mưa bão của gia đình vẫn luôn thường trực. Trong lúc này thì gia đình tôi cũng rất buồn mà cũng chưa biết tính ngày mai đây để mà tính tương lai để mà có làm một căn nhà cho vững chắc để.
Hầu hết những hộ gia đình bị thiệt hại do bão đều thuộc diện khó khăn.
Chính vì vậy, sự hỗ trợ kịp thời của các lực lượng chức năng đã giúp bà con xã Kỳ Hoa bớt nỗi lo lắng trước cảnh màn trời chiếu đất. Gia đình thì khó khăn nhưng mà giờ mẹ con thì mẹ già thì khác.
Chắc là nói chung nhà sập rồi giờ không biết điều kiện, không biết lấy chi để mà làm lại nhà này. Cơn bão số 4.
Đã khiến 41 căn nhà của người dân bị tốc mái.
Trong đó có 12 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, khiến hai người bị thương.
Ước tính thiệt hại trên 1,3 tỷ đồng. Ở đây bà con là thiếu thốn rất nhiều. Sau khi thiệt hại rồi thì ngói thiếu, rồi thì các cái vật dụng vật chất để mà cải tạo lại cũng khó.

Cho những cái nhà mà khó khăn không có khả năng để mua. Công tác khắc phục thiệt hại sau bão vẫn đang được người dân và chính quyền các cấp gấp rút triển khai.
Nhưng phải mất thêm một thời gian nữa, người dân địa phương mới có thể ổn định lại cuộc sống.